Tạo dựng niềm tin, thậm chí hù dọa khiến nạn nhân nghe xong thấy bất an.
Muốn nhanh chóng kết thúc sự việc nên làm theo lời đề nghị và bị mất tiền oan.
Nhiều cư dân mạng nhận định tình trạng lừa đảo dạng này đang ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Số nạn nhân cũng ngày một nhiều.
Vì vậy, ngoài sự cảnh giác của một bộ phận giới trẻ.
Thì cơ quan chức năng cần quyết liệt vào cuộc chấn áp loại tội phạm này.
Cần có chế tài đủ mạnh để răn đe và chưa có các chuyên án xử lý công khai.
Truyền thông mạnh mẽ trên các kênh truyền thông lớn để răn đe.
Mà không hiểu sao, sim số mua mới đều phải đăng ký, xác minh thông tin.
Thì truy ngược đối tượng lừa đảo.
Sao không có một trang thông tin hay là hotline để khi nhận các cuộc gọi lừa đảo?
Thì có thể báo cáo ngay.
Theo số liệu của Bộ Công an, từ đầu năm 2022 đến nay.
Đã phát hiện 1.487 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bao gồm cả lừa đảo theo phương thức truyền thống và lừa đảo trên không gian mạng.
Với 1.543 đối tượng.
Đã đấu tranh khám phá 1.049 vụ với 1.304 đối tượng.
Đạt tỷ lệ 70.
Đây không phải là những hình thức lừa đảo qua mạng xã hội mới.
Trước vô số chiêu trò tinh vi, phức tạp, lợi dụng không gian mạng của những kẻ lừa đảo.
Ngày càng có nhiều người trở thành những con mồi.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Bằng những cảnh báo sẽ giúp nhiều người nếu không tỉnh táo.
Người dân rất dễ mất tiền oan với những chiêu trò tinh vi của những kẻ lừa đảo qua mạng.
Tội phạm lừa đảo qua.
Mạng xã hội ngày càng phức tạp và thủ đoạn tinh vi.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày này một tháng trước chúng tôi đã chuyển đến quý vị những hình ảnh đầu tiên.
Về những giải phân cách cứng, phân loại phương tiện trên tuyến đường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội.
Và đây là giải pháp được cho là sẽ.
Phân loại hữu hiệu được các loại hình phương tiện.
Như vậy cho đến nay là tròn một tháng thí điểm.
Hãy cùng chúng tôi đánh giá xem những giải phân cách cứng.
Đã mang đến những hiệu quả như thế nào cho tuyến đường này?
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại vào khung giờ cao điểm.
Buổi sáng thứ hai đầu tiên.
Sau khi áp dụng phương án tổ chức giao thông mới.
Với sự xuất hiện của những giải phân cách cứng trên đường Nguyễn Trãi.
Còn đây là giờ cao điểm sáng của một tháng sau đó.
Quý vị thấy sao ạ?
Có khác gì nhau không?
Vâng, chắc hẳn là quý vị và các bạn đã có được nhận xét của riêng mình.
Phải không ạ?
Vậy những người sống ở khu vực này.
Họ thấy gì? Họ nhận xét như thế nào?
Mình thấy giao thông nó không ảnh hưởng.
nó không ảnh hưởng gì đến giao thông hiện tại
Nó không gần như là không có tác dụng gì.
Xe máy thì vẫn cứ lấn làn của ô tô.
Và ô tô thì vẫn cứ bị cản trở.
Trong khi xe máy vẫn đi vào làn.
Xe máy thì vẫn cứ là chen làn thôi.
Và về ảnh hưởng là cả về xe buýt vào bến nữa.
Cũng ảnh hưởng về cái làn xe máy.
Dẫn đến là người dân.
Không muốn đi vào cái làn xe máy nhiều.
Thì không chỉ đánh giá chủ quan của bản thân mình ấy.
Và đánh giá chủ quan của cả các bác.
Tài xế xe buýt nữa.
Thì mọi người cũng kêu là đường thì đã chật rồi.
Mà lại thêm cái dải phân cách này.
Thì cảm thấy nó không hiệu quả lắm trong cái việc phân luồng này.
Nhìn nó kiểu như là nó hơi lỡ cỡ ấy.
Nó kiểu nó không được.
Chuyên nghiệp thì nó cũng không ra chuyên nghiệp.
Mà phân luồng thì nó cũng không có tác dụng nhiều ấy.
Nếu mà có quy trình.
Có hướng dẫn và cảm thấy hiệu quả.
Thì mọi người áp dụng sẽ cảm thấy rất là thoải mái.
Nhưng ở đây nó không có một cái gì.
Gọi là hướng dẫn.
Hoặc là quy trình như chị nói.
Nó chỉ là kiểu rất là manh mún.
Thế là người dân người ta cũng không.
Không thực hiện đúng.
Thực hiện đúng cái việc phân làn này.
Bởi vì thứ nhất là người ta đang nhìn thấy nó.
không biết là nó có tác dụng gì
đúng không ạ
Gì, đúng không ạ? Và thứ hai là nó cũng không mang lại hiệu quả nhiều lắm.
Rồi thì đến giải pháp bổ trợ.
Cho mô hình tổ chức giao thông này.
Đó là sử dụng sức người.
Một tháng trước thì như thế này.
Và hiện tại.
Chúng tôi rất thông cảm với những người phải thay phiên nhau.
Đứng ngày này qua ngày khác.
Trong dòng dã một tháng trời qua.
Sức người thì có hạn.
Còn phương tiện thì quá đông.
Chúng ta tổ chức phân làn.
Mà người dân vẫn còn có những cái sai sót đi không đúng làn.
Thì đấy là cái chuyện bình thường.
Và chúng ta phải từng.
Bước uốn nắn.
Nhưng mà trước hết là chúng ta phải làm đúng đã.
Khi chúng ta tổ chức phân làn đúng rồi.
Thì chúng ta tiến hành có thể xử lý.
Bằng các hình thức giáo dục.
Rồi tiến tới là xử lý bằng hình thức là xử phạt.
Để chúng ta có thể răn đe.
Và chúng ta sẽ đưa tất cả.
Các cái giao thông và nề nếp.
Nhưng trước hết là chúng ta phải làm đúng.
Còn khi mà chúng ta làm không đúng.
Mà bắt người ta vẫn phải tuân thủ.
Thì cái đấy là chúng ta cần phải.
Trước hết là chúng ta phải trách chúng ta trước.
Thì tôi không tin.
Nghĩ rằng là cái vấn đề.
Mà nó bất cập này là lỗi thuộc về người dân.
Mà chắc chắn là lỗi phải thuộc công tác quản lý.
Không tích được.
Đúng không ạ? Vì xe máy nó luồn lách thế này.
Đúng không? Thì chúng ta phải chấp nhận cái điều đó.
Chứ không nên là tham vọng là tách riêng.
Tất nhiên thì nghe có vẻ hay đấy.
Nhưng mà không thực hiện được. Mà anh không có.
Không kiểm tra cả ngày được.
Thì theo tôi là trong cái điều kiện.
Hạ tầng chúng ta như thế này.
Trong điều kiện thói quen người dân đi như thế này.
Thì chúng ta phải chấp nhận.
Cái giao thông hỗn hợp.
Câu chuyện ngày hôm nay.
Của tuyến đường Nguyễn Trãi không khác gì 11 năm trước.
Tại một số tuyến phố của Hà Nội.
Chủ trương phân làn các dòng xe.
Phân loại phương tiện là rất đúng đắn.
và là xu thế phát triển của giao thông toàn thế giới.
Làm như thế nào, làm vào thời điểm nào?
Và làm sao để tạo thuận lợi cho việc đi lại?
Để có được sự đồng thuận từ phía người tham gia giao thông.
Thì vẫn là câu hỏi để các cơ quan chức năng đánh giá.
Rút kinh nghiệm thực tế.
Trong lần thí điểm này.
mười năm ngày qua
Tại địa bàn huyện Con Plong của tỉnh Con Tum.
Đã xảy ra hàng chục trận động đất và dư chấn.
Đặc biệt là chiều ngày 23 tháng 8.
Xảy ra trận động đất có cường độ 4.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km.
Trận động đất này khiến cho một số địa phương lân cận.
Như là Gia Lai, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Cũng cảm nhận rõ rệt rung chấn.
Số liệu động đất ghi nhận được.
Tại khu vực huyện Con Plong.
Cho thấy là động đất xảy ra thường xuyên hơn.
Trong thời gian gần đây.
Và có xu hướng tăng lên về độ lớn.
Trước thực trạng này, vào ngày 23 tháng 8.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Đã ký ban hành công điện số 7.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ ngành địa phương, cơ quan liên quan.
Ứng phó, khắc phục hậu quả.
Do động đất tại khu vực này.
Công điện nêu rõ.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Chỉ đạo Viện Vật lý Địa cầu.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ dư chấn động đất.
Tại khu vực.
Cung cấp thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương và người dân biết.
Để phục vụ cho công tác chỉ đạo ứng phó phù hợp.
Liên quan đến nội dung này.
Chúng tôi có mời đến trường quay tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Trước tiên thì xin trân trọng cảm ơn.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh.
đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Trong thời gian vừa qua thì đã liên tiếp.
Xảy ra các trận động đất lớn nhỏ.
Tại địa bàn huyện Con Plong của tỉnh Con Tum.
Và gần đây nhất là chỉ trong buổi chiều.
Của ngày 9 tháng mùng 1 tháng 9 thôi.
Thì đã xảy ra 3 trận động đất.
Có độ lớn từ 2,8 đến 4,1 độ Richter.
Ông có đưa ra phân tích gì?
Về cái diễn biến phức tạp.
Của tình hình thời tiết này ạ?
Vâng, có thể thấy là.
viện vật lý địa cầu viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
Trong thời gian từ tháng 4.

Đã quan trắc được cái hoạt động động đất.
Ở khu vực Kon Tum.
Là có thể thấy là trên 200 trận.
Trong đó có cái trận lớn nhất là.
7 như chúng ta được biết đấy.
Và trong cái ngày hôm đó thì có mười mấy trận động đất.
Và vừa qua thì mùng 1 tháng 9.
Cũng có một trận trên.
Và sau đấy.
Và chặt khác.
Thì có thể thấy là cái hoạt động ở khu vực này.
Đã tăng lên.
Tức là về tần suất là tăng lên.
Đáng kể so với trước đây.
Trước đây 100 năm thì chỉ có khoảng.
Mấy trận động đất và trận lớn nhất chỉ 3.9.
Và thứ hai là.
Tăng về độ lớn.
Độ lớn của chúng ta tăng lên từ
Lên 4.7 và 4.1.
Thông thường các trận động đất trên.
Bốn thì nó sẽ kéo theo những trận động đất nhỏ hơn.
Xảy ra thành một chuỗi như vậy.
Vậy thì từ những kết quả.
Kiểm tra, khảo sát và đánh giá.
Ảnh hưởng của động đất.
Cho đến thời điểm hiện tại thì theo ông.
Đâu là cái nguyên nhân mà để xảy ra.
Liên tiếp các trận động đất tại huyện Con Plong.
Tỉnh Kon Tum như vậy?
Theo đánh giá sơ bộ của Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Thì cái động đất mà xảy ra tỉnh Kon Tum.
Cũng giống như ở động đất xảy ra.
Ở chỗ Quảng Nam.
Tức là động đất do kích thích hồ chứa.
Tức là các hồ thủy điện tích nước.
Gây ra cái hoạt động động đất.
Ở khu vực và cái hiện tượng này.
Không chỉ xảy ra ở Quảng Nam.
Cũng đã từng xảy ra ở nhiều nước trên thế giới.
Và các hồ chứa ở Việt Nam trước đây.
Chẳng hạn như Hòa Bình, Sơn La.
Đều đã xảy ra cái hiện tượng này.
Ở đây là động đất người ta gọi là động đất kích thích.
Liên quan đến hồ chứa thủy điện.
Vậy thì trước những diễn biến khó lường.
Của cái loại hình thiên tai này.
Thì đồng chí cũng vừa nhắc đến.
Cái nguyên nhân chính dẫn đến là do.
Việc đảm bảo an toàn hồ chứa.
Vậy thì vấn đề đảm bảo an toàn hồ chứa thủy điện.
Và thủy lợi nhằm ứng phó.
Với vấn đề động đất đang diễn ra.
Phức tạp trong thời gian hiện nay.
Thì các cơ quan chức năng đã đặt ra.
Những cái biện pháp như thế nào?
Có thể thấy là cái hoạt động động đất kích thích.
Là không mới ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Và chúng ta đã có những cái kinh nghiệm.
Ứng phó với hoạt động động đất như vậy.
Chẳng hạn như trên cái bậc thang hồ thủy điện.
Sông Đà thì chúng ta có cả.
Cái ủy ban đánh giá an toàn.
Trên bậc thang thủy điện Sông Đà.
Và mỗi một lần trước khi tích nước.
Chúng ta phải có cái hội đồng để họp lại để đánh giá.
Về rất nhiều mặt, trong đó cái đánh giá về.
Hoạt động động đất ảnh hưởng như thế nào.
Đến an toàn công trình.
Thế trong cái thời gian mà thủy điện.
Sông Tranh cũng vậy, thì chúng ta cũng có.
Những cái quan trắc và.
Liên quan giữa cái hiện tượng tích nước.
Để đánh giá cái hoạt động động đất như thế nào.
Trước những cái thời điểm mà tích nước.
Cũng như là xây dựng những cái lộ trình.
Để mà vận hành an toàn đập hồ chứa.
Vì vậy tôi cho rằng cái kinh nghiệm.
Của các đợt trước như vậy.
Chúng ta cũng sẽ phải vận dụng vào.
Khu vực ở Kon Tum để thực hiện.
Trong cái thời gian tới. Vâng.
Vậy thì quay trở lại.
Với cái diễn biến mà liên quan đến.
Tình hình động đất tại Kon Tum ạ.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo.
Các bộ ngành địa phương là.
Chủ động triển khai công tác ứng phó.
Và khắc phục hậu quả.
Ông có thể cho biết là công tác này thì.
Đã và đang được Viện Vật lý Địa cầu.
Triển khai cho đến thời điểm này như thế nào rồi ạ?
Trong công điện đấy thì Viện Hàn lâm.
Khoa học Công nghệ Việt Nam, Viện Vật lý Địa cầu.
Thực hiện mấy nhiệm vụ sau đây.
Thứ nhất là chúng ta cần phải quan trắc.
Rất là chi tiết cái hoạt động động đất khu vực.
Và như vậy là chúng ta phải thiết lập.
Cái mạng trạm quan trắc địa phương.
Tức là ở đấy chúng ta đã có một số trạm.
Tuy nhiên đấy trạm quốc gia.
Thì chúng ta phải thiết lập thêm 6 cái mạng trạm địa phương.
Để chúng ta có thể quan sát được.
Hoạt động đạo đức chi tiết ở khu vực.
Thì cái đấy là mục tiêu thứ nhất.
Và cái này thì cũng đã triển khai được 3 trạm.
Và trong tháng 9 này chúng ta sẽ.
Tiếp tục triển khai 3 trạm nữa.
Và kết thúc tháng 9 là chúng ta sẽ có 6 trạm ở khu vực.
Việc thứ hai chúng ta cần triển khai.
Đó là triển khai Bộ Khoa học Công nghệ.
Chính là đơn vị.
Sẽ giao cái nhiệm vụ cho.
Huyện Hàn Lâm cũng như là.
Viện Vật lý Địa cầu đó là triển khai.
Nghiên cứu chi tiết.
Cái hoạt động động đất ở khu vực.
Chúng ta cần phải đánh giá xem là cái hoạt động đấy.
Cái động đất lớn nhất nó xảy ra.
Sẽ là bao nhiêu.
Và cái động đất đấy thì nó liên quan.
Đến cái mực tích nước.
Các hoạt động tích nước cũng như là.
Cái tốc độ tích nước như thế nào.
Và trên cơ sở đấy thì có những cái số liệu cụ thể.
Để phục vụ cho các cơ quan chức năng ban ngành.
Đánh giá cái.
Hoạt động động đất ở khu vực.
Cũng như là cái giải pháp ứng phó phù hợp.
Những người dân mà hiện tại đang sinh sống.
Tại khu vực huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum.
Thì rõ ràng là.
Đến thời điểm hiện tại thì không tránh khỏi.
Những cái sự hoang mang, lo lắng và bất an.
Ông có đưa ra khuyến cáo gì?
Để người dân có thể tự chủ động ứng phó an toàn.
Với diễn biến bất thường của tình hình thiên tai như vậy ạ?
Cái thiên tai.
Ở động đất ở Kon Tum.
Thì do là từ trước đây.
Người dân chưa biết về cái hoạt động này.
Cho nên là khi mà cái động đất xảy ra.
Và đặc biệt là cái động đất kích thích thì cái.
Độ sâu nó nhỏ.
Thành ra là nó có thể gây tiếng nổ rất là lớn.
Thành ra là làm cho người dân hoang mang.
Đặc biệt là nó có thể gây rung lắc.
Thì tất cả những việc đấy.
Thì Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Cũng đã đề xuất một cái giải pháp.
Đó là thực hiện cái công tác tuyên truyền.
Cụ thể ở đây chúng tôi.
Viện Vật lý Địa cầu là xây dựng 5 cái hội thảo.
Nội dung của năm hội thảo.
Đã in tờ rơi, cũng đã chuẩn bị tất cả các.
Thì đang chuẩn bị phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum.
Để tổ chức ở khu vực.
Là chúng ta tuyên truyền.
Cho những nhà quản lý.
Rồi sau đấy tuyên truyền cho người dân.
Cái kỹ năng phòng chống động đất.
Cũng như là những cái giải pháp ứng phó phù hợp.
Thì thông qua những cái lớp tuyên truyền như vậy.
Thì chúng tôi hy vọng rằng là.
Ở khu vực người dân sẽ nắm được.
Những cái kiến thức cơ bản về động đất.
Và cách phòng tránh cụ thể hơn.
Và từ đấy là.
Tránh cái việc hoang mang.
Cũng như là để đảm bảo cho việc sản xuất.
Cũng như là hoạt động sinh hoạt bình thường.
Vâng.
Quan trọng là tâm lý của người dân.
Cũng phải ổn định để có những cái biện pháp phù hợp.
Ứng phó với tình hình thiên tai.
Và một câu hỏi nữa tôi nghĩ là rất nhiều những người dân quan tâm.
Lúc này đó là.
Cái tình hình dự báo cái tình hình diễn biến động đất.
Trong thời gian tới sẽ như thế nào ạ?
Có thể thấy là cái hoạt động động đất.
Sẽ vẫn tiếp tục xảy ra.
Như ban đầu chúng tôi nói là.
Đây là cái hoạt động hợp tác.
Đất kích thích.
Thế thì cái việc quan trắc.
Thì chúng ta sẽ phải tiếp tục triển khai.
Và cái dự báo xu thế.
Qua những cái số liệu.
Mà Viện Vật lý Địa cầu đang có.
Cái số liệu rất là sơ bộ.
Thì cái mức hoạt động động đất ở khu vực này.
Không quá 5,5.
Tức cái động đất lớn nhất.
Tức là hiện nay chúng ta đã thấy cái động đất là xảy ra là 4.7.
Nhưng mà theo cái dự báo của Viện Vật lý Địa cầu.
Trên những cái cơ sở.
Mặc dù nó rất sơ lược.
Nhưng chúng ta đánh giá đâu đấy khoảng 5.5.
Tuy nhiên thì cái việc này như tôi đã nói.
Cần phải nghiên cứu chi tiết.
Và liên quan đến động đất hồ chứa.
Thì chúng ta phải liên quan đến mực nước.
Tất cả các việc như vậy.
Thì cái nghiên cứu chi tiết đấy sẽ làm rõ hơn.
Cái việc động đất ở đây là mức độ lớn nhất là bao nhiêu.
Và đề xuất được cái giải pháp.
Ứng phó cho nó hiệu quả và phù hợp.
đúng với cái tình hình hoạt động động đất ở đây
Vâng, hy vọng là với sự.
Khi mà sau khi các trạm quan trắc, đúng không ạ?
Đi vào hoạt động.
Thì sẽ có những cái kết quả cụ thể.
Để thứ nhất là tránh cái sự hoang mang.
Cho người dân.
Và đặc biệt hơn nữa là.
Chúng ta cần triển khai những cái biện pháp hết sức nhanh chóng và cụ thể.
Để chuẩn bị sẵn sàng.
Lực lượng, phương tiện, vật tư.
Và trang thiết bị đúng không ạ?
Để chúng ta có thể xử lý được kịp thời.
Khi mà những cái tình huống xấu có thể xảy ra.
Và đảm bảo ứng cứu một cách kịp thời.
Trước những cái sự bất thường.
Một lần nữa thì xin được trân trọng.
Cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh.
Đã tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
xin cảm ơn
và chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục